Sau thành tích xuất sắc của xạ thủ Hoàng Xuân Vinh với một huy chương vàng và một huy chương bạc.
Giúp đoàn thể thao Việt Nam lần đầu tiên xếp thứ 48 trên tổng số 206 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ tham dự Olympic Rio de Janeiro hai nghìn.
Tối ngày 23 tháng 8 tại Hà Nội, Liên đoàn Bắn súng Việt Nam đã tổ chức lễ vinh danh.
Và trao thưởng cho các thành viên đội tuyển bắn súng.
Tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Ngọc Thiện, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đánh giá cao thành tích rực rỡ của đội tuyển bắn súng Việt Nam.
Đặc biệt là vận động viên Hoàng Xuân Vinh, coi đây là một trong những hoạt động tiêu biểu.
Nhằm động viên khích lệ tinh thần các vận động viên đã cố gắng vượt qua chính mình tại Thế vận hội vừa qua.
Ngoài tiền thưởng, đội tuyển bắn súng Việt Nam cũng được các đơn vị tài trợ trang phục thi đấu.
Để tạo động lực, khích lệ tinh thần cho các vận động viên tiếp tục cống hiến hết mình.
Vì bộ môn bắn súng nói riêng và thể thao Việt Nam nói chung.